Cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế, gây hậu quả nghiêm trọng liên quan đến các ngân hàng.
Bị cáo ra hầu tòa gồm Phạm Công Danh, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng VNCB, Trầm Bê, nguyên Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Kiêm Chủ tịch Hội đồng tín dụng Ngân hàng Sacombank và Phan Huy Khang, nguyên Tổng Giám đốc Sacombank và các cấp dưới.
Hội đồng xét xử gồm chánh tòa hình sự Phạm Lương Toản chủ tọa, thẩm phán Huỳnh Thị Việt Tân và ba hội thẩm hợp thành hội đồng xét xử.
Có 70 luật sư bào chữa bảo vệ quyền lợi cho các bị cáo, người có quyền và nghĩa vụ liên quan.
Con mồi. Đã có lần tưởng chừng nhảy ngay được con xe ngon, nhưng hai đối tượng đã không ra tay vì chủ xe bất ngờ xuất hiện. Nhưng rồi phải có chiếc xe hớ hênh, nháy mắt đã bị lấy đi. Chúng ta đều biết rằng là các cái đối tượng.

Ở vụ án ăn cắp xe máy tại Bình Định, nhẽ ra Dương Minh Quảng và Hoàng Quang Hiếu.
Cần phải quan tâm nhiều đến việc học tập, hoặc nếu vui chơi thì cũng là những trò chơi của thiếu niên học sinh.
Nhưng hai đối tượng vị thành niên này lại có sở thích và nhu cầu phải quách hơn các bạn cùng trang lứa. Mày nói lại, tao nghe không rõ. Em bảo là bây giờ ấy.
Phải có xe máy lượn lờ hay dùng ma túy mới ra dáng đàn anh.
Tâm lý của thanh niên ở vùng nông thôn thường thường họ tụ tập nhau.
Bắt đầu coi là chơi bời.
Chính vì những chơi bời đó mà nó nảy sinh ra nhiều cái loại hình tội phạm.
Loại tội phạm này thường chúng nó thường là.
Trộm cắp hoặc là gọi là gây gổ đánh nhau rồi đâu chấn.
Đấy, bắt đầu cái tội phạm bắt đầu nó nảy sinh ra.
Đấy là về tâm lý của các thanh niên ở vùng quê rồi.
Bản thân họ, gia đình thì không có đủ điều kiện để đáp ứng cho số thanh niên này.
Nhưng điểm khác biệt của nhóm trộm cắp xe máy này.
Là không bán lấy tiền mà chỉ để dùng.
Dùng chán, các đối tượng lại trao đổi cho nhau để đi.
Chúng ta cũng biết rằng là đối với người chưa thành niên.
Thì cái việc mà thực hiện các cái hành vi.
Và việc mà các em thực hiện hành vi phạm tội.
Nó cũng xuất phát từ rất nhiều.
Nguyên nhân.
Thứ nhất là chúng ta có thể thấy rằng là do cái sự quản lý.
Cũng như là cái sự giáo dục của gia đình.
Cũng như là của nhà trường.
Chúng ta còn thể hiện cái sự buông lỏng.
Hơn nữa là với các em thiếu nhi. Các.
Với các em chưa thành niên này.
Thì phần lớn là cái tâm lý của các em nó cũng phát triển chưa ổn định.
Cho nên là cái nhận thức của các em.
Về pháp luật cũng như là các cái quan hệ xã hội khác.
nó còn có những hành vi
Không nên có tư tưởng dùng huyện lỵ nông thôn.
thì tội phạm trộm cắp chỉ thực hiện với những tài sản nhỏ nhặt.
Như con gà, mớ rau.
Mà chủ quan với những tài sản lớn.
Việc quản lý, quan tâm sát sao từ gia đình tới nhà trường.
Là cách thức hữu hiệu nhất.
Để phòng ngừa tội phạm là trẻ vị thành niên.
Những sai phạm của các em tuổi vị thành niên.
Cần nghiêm khắc kỷ luật.
Nhưng bên cạnh đó là sự tuyên truyền, phân tích.
Để các em không lặp lại sai lầm.
Thưa quý vị, những chiếc xe máy ở khu vực vùng nông thôn.
Ngoài việc là phương tiện đi lại chính.
Thì nó ít nhiều vẫn là tài sản có giá trị lớn của người dân.
Nhận diện phương thức thủ đoạn của bọn tội phạm trộm cắp.
Mà chúng tôi đã đề cập ở trên.
sẽ hữu ích cho quý vị tránh khỏi những mất tài sản lớn nhất của người dân
Những mất mát không đáng có.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình đã hết.